chiến sĩ cảnh sát điều tra công an tỉnh gia lai
Tra công an tỉnh Gia Lai. Tối ngày 13 tháng 10 năm 2013, tại một tiệm internet trên đường Trường Trinh.
Tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, một vụ án kinh hoàng đã xảy ra.
Một người khách của tiệm internet trong khi đang ngồi say xưa trước màn hình máy tính.
Đã bất ngờ bị hai thanh niên lạ mặt từ ngoài sông vào, vung dao đâm tới tấp nhiều nhát vào người.
Nạn nhân cố sức vùng dậy bỏ chạy, nhưng một trong hai thanh niên nói trên vẫn cố đuổi theo.
Trong khi nhiều người khách trong quán internet vẫn chưa kịp hiểu điều gì xảy ra.
Thì hai thanh niên lại tiếp tục có hành vi hăm dọa chủ quán rồi bỏ chạy.
Nhận được tin báo tội phạm, ngay lập tức các phòng chức năng công an tỉnh Gia Lai đã triển khai lực lượng xuống hiện trường.
trong khi nhiều người khách trong quán internet đã kịp hiểu điều gì xảy ra
Hiện trường vụ án để lại chỉ còn những dấu vết máu bám dính trên tường, dưới nền nhà, một lưỡi dao Thái Lan đầu nhọn. Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng.

Hại nạn nhân đến cùng. Sau khi khám nghiệm hiện trường, sơ bộ đánh giá tình hình thì xác định đây là.

Chứng kiến vụ việc, vụ án đã được dựng lại một cách chi tiết cụ thể. Không loại trừ khả năng đây là cái mâu thuẫn mà cần phải xác định giữa nạn nhân với là cái đối tượng gây án có một cái mâu thuẫn.

trong khi nhiều người khách trong quán internet đã kịp hiểu điều gì xảy ra
Khi tất cả những người có mặt tại tiệm internet, thậm chí là chủ quán.
trong khi nhiều người khách trong quán internet đã kịp hiểu điều gì xảy ra

Trang nên những người có mặt tại hiện trường gần như không có bất kỳ thông tin nào để nhận diện hung thủ. Cái phương thức gây án của các đối tượng, thời gian xảy ra rất.

Nạn nhân là ai? Nạn nhân từ đâu tới? Nạn nhân có mối quan hệ như thế nào đối với đối tượng gây án?
Đó là những câu hỏi thương trực hối thúc lực lượng điều tra công an tỉnh Gia Lai. Tin từ nhân chứng, các nhân chứng mà tham gia chơi.
Ở quán cũng như là dân cư, dân chúng sống ở bên xung quanh hiện trường thì thu thập được các thông tin về nhân thân của đối tượng gây án, như đặc điểm đối tượng gây án rất là khó khăn. Thì nó xảy ra ban đêm, thứ hai là cái đối tượng mà tấn công nạn nhân rất là bất ngờ.
Nên là cái khâu mà quan sát về đặc điểm đối tượng, về giọng nói, về hình dáng này kia thì nói chung ban đầu rất là khó khăn.
Ngay trong đêm, phong trào quần chúng đã được phát động nhằm truy tìm danh tính nạn nhân, danh tính hung thủ.
Công tác giả soát nhân khẩu tạm trú tạm vắng được tiến hành khẩn trương ở hầu hết các phường thuộc địa bàn nghi vấn.
Lực lượng công an mà nòng cốt là hình sự tỉnh kết hợp cùng với công an thành phố, công an cấp phường, tổ dân quân tự quản đi sâu vào từng ngõ ngách thôn bản để thu thập những thông tin có giá trị.
Tại cái thời điểm mà xảy ra vụ án đó lại rơi đúng vào cái ảnh hưởng của cơn bão số 11 và trời rất mưa, mưa to trong 3 ngày.
và trời rất mưa mưa to trong ba ngày
Quá trình truy xét của anh em bọn tôi gặp nhiều khó khăn trong việc đi lại, rồi tiến hành gọi hỏi đối tượng.
Công việc truy tìm tung tích nạn nhân được tiến hành thầm lặng, khẩn trương ngay trong đêm, cuối cùng đã mang lại được kết quả như mong đợi.
Chủ một nhà trọ thuộc địa bàn phường Trà Bá, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã cung cấp thông tin về một người thuê nhà có đặc điểm nhận dạng giống với nạn nhân.
Qua công tác đối chiếu xác minh, lực lượng chức năng đã xác định được nạn nhân bị đâm trong tiệm Internet địa chỉ 151 đường Trường Trinh, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai là anh Lăng Minh Châu, sinh năm 19.
Có hộ khẩu thường trú tại tổ 2 phường Hòa Bình, xã Ayun, tỉnh Gia Lai.
không có chỗ ở và việc làm cố định ở thành phố
nạn nhân lăng minh châu đã ngồi nhậu cùng với nhóm bạn ở phường chi lăng thành phố pleiku
châu và nhóm bạn có lên kế hoạch trả thù một người tên là tịnh
ngay lập tức người thanh niên có tên tịnh cũng đã được đưa vào tầm ngắm của cơ quan điều tra
Nợ thuê, rồi có nhóm thì bảo kê về cái việc là bến xe, rồi các khách sạn.

nhưng mà quá trình đấu tranh khai thác thì nó chưa có nổi lên cái gì

sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chú tài phường yên thế thành phố pleiku
hùng thủ ra tay sát hại nạn nhân lăng minh châu vẫn là một ẩn số
hùng thủ ra tay sát hại nạn nhân lăng minh châu vẫn là một ẩn số
Tuấn là người đã cùng làm với Lăng Minh Châu tại khu vực rừng 2 cho đến 3 năm trước.
Giang Văn Tuấn đã từng bị nạn nhân Châu dùng dao chém gây thương tích ở chân trái và có phải điều trị.
Dù Giang Văn Tuấn có nhân thân tốt, không phải là đối tượng giang hồ thuộc diện quản lý của cơ quan chức năng.
Nhưng với tình tiết nêu trên, Giang Văn Tuấn đã được đưa vào tình tiết tình nghi số 1 để tập trung lực lượng điều tra.
Đối tượng Lăng Minh Châu là có mâu thuẫn với đối tượng Giang Văn Tuấn và chính đối tượng.
Giang Văn Tuấn là bị đối tượng Giang Minh Châu là dùng dao tấn công vào thương tích ở gót chân và bị điều trị ở bệnh viện 21 khoảng một tháng thì mới khỏi. Và sau khi sự việc xảy ra thì.
Giang Văn Tuấn rất là bực tức, về có kể lại với cái sự việc đó với gia đình. Gia đình thì cũng khuyên can là thôi, sự việc đã xong rồi thì thôi, không, mình đã điều trị.
Gặp được một người phụ nữ mà hỏi mãi mới dám nhận chị là mẹ của Tuấn. Đứa bé bên cạnh chị là con trai của Tuấn.
Tôi cũng mới đi xuống dưới nhà nạn nhân cách đây 4 ngày.
Thật sự bây giờ thì tôi thì đau ốm, vợ chồng thì ly dị lâu rồi, cũng một năm mấy rồi.
Cũng khổ cho vợ chồng tôi là bây giờ anh ấy làm ăn cũng chẳng ra sao, làm ăn nó cũng thất bát, còn tôi thì đau ốm, không có tiền.
Tôi có mượn được bên kia người ta hối dữ quá, người ta nói thì bây giờ phải đem tiền xuống đền bù cho người ta để người ta lo trả tiền nợ ma chay cho con người ta đấy.
Người phụ nữ bật khóc khi nói về hoàn cảnh gia đình mình.
Cậu con trai hiền lành chăm chỉ.
Làm ăn là trụ cột trong gia đình của chị đã vướng vào vòng lao lý vì một phút nông nổi của tuổi trẻ.
Con trai ở tù, con dâu phải đi làm xa để kiếm kế sinh nhai.
Gia đình chị đã trở nên tan tác.
Tôi cũng đau lòng, nhưng mà kể đau lòng thì đối với tôi, ví dụ như 15 20 năm tôi còn được gặp mặt con, nhưng mà thôi bên gia đình nhà chị bây giờ cháu nó mất là cái thiệt hại của gia đình rồi.
Bây giờ là nó vĩnh viễn.
Chị không còn nhìn thấy mặt cháu nữa là cái thiệt hại, tổn thất của gia đình nhiều lắm.
Em cũng biết như vậy nhưng mà thôi, cũng vì cảnh chị em phụ nữ với nhau thì thôi chị thông cảm rồi chị em mình cứ khắc phục dần dần chị ạ.
Vụ án Giang Văn Tuấn và đồng bọn giết người xảy ra tại tiệm Internet 151 đường Trường Trinh, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai là một trong 30 vụ án nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh năm 2000.
Vụ án mang đặc trưng khá điển hình của trọng án tại đây, giết người vì những mâu thuẫn cá nhân bộc phát.
Thực ra mà nói thì bốn cái đối tượng mà chúng tôi đã khởi tố bắt giữ đây thì có một đối tượng là có tiền án thôi, tiền tiền án tiền sự thôi, về cái tù tha về thôi, về cái hành vi phạm tội trước đây thôi.
Còn ba đối tượng thì cũng là phạm tội lần đầu.
Và hầu hết cái này là đều do mâu thuẫn bức xúc trong nội bộ nhân dân, mà những cái mâu thuẫn này là như trong vụ án này thì mâu thuẫn này đã xảy ra.
Từ lâu, từ tháng 5 năm 2012. Đấy, mà nếu ta phát hiện kịp thời, ngăn chặn và giáo dục và thuyết phục hay là ngăn chặn thì có thể là không thể có vụ án xảy ra.
Đại tá Vũ Văn Lâu, Phó Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai cho biết, trong số 30 vụ trọng án diễn ra tại tỉnh Gia Lai năm 2013, chỉ có duy nhất một vụ giết người cướp tài sản.
Còn lại 1/3 số vụ trọng án kể trên là giết người thân quen của mình.
Các vụ án này đều bắt nguồn từ những vướng mắc trong cộng đồng dân cư.